Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị công bố thành lập Sở An toàn thực phẩm.
Đây cũng là sở an toàn thực phẩm đầu tiên của cả nước.
Nghị quyết 98 năm 2013 về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh của Quốc hội.
Đã cho phép Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thành lập Sở An toàn thực phẩm thành phố, là cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở An toàn thực phẩm sẽ là đầu mối thống nhất, tập trung tổng hợp tham mưu và chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân thành phố về công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trao đổi hợp tác từ phía đối tác nước ngoài, tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố giải pháp quản lý an toàn thực phẩm đem lại hiệu quả cao.
Đáp ứng thực tiễn và nhu cầu hội nhập của thành phố.
Đây cũng là đầu mối thanh tra, kiểm tra các cơ sở của người dân với tần suất theo quy định, tránh chồng chéo và tình trạng mỗi năm một cơ sở.
Doanh nghiệp phải chịu sự thanh tra, kiểm tra của quá nhiều cơ quan quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Sáng nay ngày 30 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, công trình cầu Trần Hoàng Na nối liền hai quận Ninh Kiều và Cái Răng đã chính thức được thông xe kỹ thuật.
Đây là công trình trọng điểm có ý nghĩa quan trọng cho sự phát triển của thành phố.
Cầu Trần Hoàng Na được khởi công xây dựng vào tháng 9 năm 2020, bắc qua sông Cần Thơ, nối trung tâm thành phố quận Ninh Kiều.
Với các khu đô thị phía.